Cho ý kiến đối với báo cáo giám sát việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Giai đoạn 2014-2018, các đại biểu cho rằng hiện nay công tác phòng cháy chữa cháy còn nhiều bất cập.
Có tình trạng buông lỏng quản lý, thực hiện chưa nghiêm.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân bên lề hành lang Quốc hội.
Theo các đại biểu, hầu hết các vụ cháy xảy ra đều do sơ suất, chủ quan trong công tác quản lý.
Đáng chú ý, đối với các vụ cháy lớn, chủ yếu là do nguồn điện, còn lại là do các nguyên vật liệu dễ cháy.
Tại sao mà đến nay đến 2.662 cái cơ sở vẫn chưa được kiểm tra kiểm chứng, rồi là 110 cái chung cư cao cấp đưa vào sử dụng vận hành rồi nhưng mà chúng ta cũng thấy một cái thực tế đó là vẫn chưa được kiểm tra. Hành lang pháp lý vi phạm cái vấn đề này là chúng ta thấy là cái chế tài nó cũng chưa chưa chưa đảm bảo, chưa chặt chẽ và nó chưa chưa đủ sức để mà răn đe. Trong các khu chung cư hiện nay là vừa là chung cư nhưng mà vừa lại là khu đậu đỗ các xe.
Các cái tầng hầm xe cộ đậu là giống như một cái kho xăng.
Mà khi mà đã cháy thì chắc chắn rằng là khó để chữa.
Trong cái luật xây dựng sắp tới sửa đổi là phải có cái điều chỉnh là tất cả các khu chung cư.
Khu cao tầng hoặc khách sạn đông khách thì tuyệt đối là không có là tầng.
Hầm là không để là khu đậu xe mà phải có khu đậu xe riêng.
Sau cái đợt giám sát này, cả coi như là hệ thống chính trị chúng ta phải vào cuộc và để tuyên truyền cho người dân.
Khi xây dựng khu dân cư, chúng ta phải tính đến cái việc là khi cháy nổ xảy ra thì cái giải pháp thế nào.
Và đặc biệt là các cái chung cư cao tầng, thiết bị mà để mà phòng cháy chữa cháy ở các cao tầng chúng ta không có.
Do vậy tôi nghĩ nhà nước cũng phải dành một cái nguồn lực.
Để mua sắm các phương thiết bị, trang thiết bị mà để phòng cháy chữa cháy khi nó xảy ra.
Hiện nay, việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy còn nhiều kẽ hở trong công tác quản lý.
Nhất là tại các khu trung cư, nhà cao tầng.
Đại biểu đề nghị các cơ quan chức năng cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa trong vấn đề này.
Cần có những chế tài xử lý nghiêm vi phạm cũng như có những quy định ràng buộc trách nhiệm tham gia bảo hiểm phòng cháy chữa cháy.